Trong thời gian vừa qua, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Đã ban hành chỉ thị số 23 về tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo, nâng cao hiệu quả quản lý công tác nhà nước.
Về trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố. Dù đã có những vụ việc được xử lý nghiêm.
Như sai phạm của Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân quận Thủ Đức.
Tuy nhiên, tình trạng bao che, không chấp hành nghiêm chỉnh trật tự xây dựng.
Vẫn còn diễn ra tại nhiều quận huyện gây bức xúc cho nhân dân.
Theo kế hoạch số 137 của Ủy ban Nhân dân ngày 11 tháng 11 năm 2019 của Ủy ban Nhân dân phường Bình An.
Đã được Ủy ban Nhân dân quận 2 phê duyệt về việc thực hiện cưỡng chế công trình vi phạm trật tự xây dựng đô thị.
Tại thửa đất số 541, 542, khu phố 3, phường Bình An, quận 2, vào sáng ngày hôm nay, 6 tháng 12 năm 2019.
Kế hoạch trên được căn cứ theo quyết định số 546 ngày 23 tháng 2 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân quận 2.
Về việc cưỡng chế công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Tuy nhiên với nhiều lý do, trong đó có lý do Ủy ban Nhân dân phường Bình An không có kinh phí để thực hiện cưỡng chế.
Vì vậy, việc cưỡng chế vẫn chưa được phường Bình An nghiêm túc thực hiện.
Ghi nhận tại hiện trường, trên diện tích gần 1.000 m hai khu vực sai phạm được xây dựng thành các dãy nhà trọ.
Sau khi chính quyền thông báo cưỡng chế, một số hộ dân đã di dời và tháo dỡ công trình vi phạm.
Còn lại hơn 70 căn nhà vi phạm xây dựng không phép vẫn tồn tại nhiều năm qua.
Việc xây dựng không phép đã tồn tại từ lâu.
Dù có quyết định cưỡng chế, nhưng đến nay công trình sai phạm vẫn tồn tại.
Dư luận đặt ra câu hỏi, liệu có tình trạng bao che cho sai phạm trật tự xây dựng tại quận 2?
Không thực hiện nghiêm chỉ thị số 23 của Thành ủy Tp hcm.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin tới khán giả diễn biến của sự việc trong những bản tin tiếp theo.